Còn tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Gia Mập đã bắt tạm giam đối tượng Lê Thanh Á, 24 tuổi, trú tại huyện Bù Gia Mập để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thanh Á khai nhận do thua bạc, Á đã lập kế hoạch tiếp cận, rủ một cô gái cùng xã đến nhà nghỉ mua bán dâm và cướp chiếc xe mô tô của nạn nhân.
Tại nhà nghỉ, lợi dụng cô gái mất cảnh giác, Á đã bóp cổ nạn nhân đến ngất xỉu và cướp xe rồi bỏ trốn.
Rất may sau đó chủ nhà trọ phát hiện ra nạn nhân nên đã gọi người đến hỗ trợ và báo ngay cho cơ quan chức năng.